Đại nhạc hội V-Rock lần đầu tiên được tổ chức tại sân vận động Bách Khoa Hà Nội.
Hiện nay, sân chơi nhạc rock tại Việt Nam rất ít, tuy nhiên nhu cầu xem, nghe nhạc rock ở Việt Nam vẫn rất lớn.
V-Rock 2019 ra đời nhằm mục đích tạo thêm các sân chơi nhạc rock chuyên nghiệp, thúc đẩy sự phát triển của rock Việt.
Chương trình có sự góp mặt của những ban nhạc nổi tiếng như Bức Tường, Microwave, Cá Hồi Hoang, Windrunner.
Và sự góp mặt của phù thủy âm thanh nổi tiếng người Nhật Bản Azuma Masaki.
Các ban nhạc đã tạo nên một bữa tiệc âm thanh sôi động đa sắc màu.
V-Rock là một sân chơi âm nhạc mới, nơi các ban nhạc được lựa chọn sẽ có cơ hội thỏa sức thể hiện chân dung âm nhạc của chính mình.
Và mang nhạc rock đến gần hơn với khán giả.